Phòng Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn. Thưa quý vị, thời tiết bất thường tại Đắk Lắk nên bệnh tay chân miệng phát sinh rất đáng lo ngại.
Trước tình hình này, người dân cần quan tâm và có các biện pháp phòng ngừa hiệu quả.
Chị Nguyễn Thị Lan Hương ở phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột có con trai 3 tuổi bị mắc bệnh tay chân miệng đã nhập viện hơn 2 ngày nay.
Trước đó cháu bé có các triệu chứng phát bệnh nặng như sốt, nổi mụn nước quanh vòm miệng, chị đã đem con đến bệnh viện để khám và được điều trị.
Với ý kiến này. Theo họ, vấn đề không phải là áp đặt thêm quy định mới.
Mà thay vào đó là cần phải thực hiện nghiêm túc những điều luật hiện hành.
Tôi không cho rằng bất kỳ đạo luật này, nếu được thông qua ngay lúc này, có thể ngăn được đối tượng.
Nào đó gây tội ác. Hiện đang có đến hơn 20.000 đạo luật liên quan đến súng đạn ở Mỹ.
Dù hàng năm nước Mỹ phải chứng kiến rất nhiều vụ xả súng với hàng nghìn người thiệt mạng.
Trong đó có cả các nghị sĩ, nhưng luật kiểm soát súng đạn vẫn là một vấn đề gây chia rẽ rất lớn.
Trong Quốc hội Mỹ. Hiện nay, việc mua bán và sở hữu vũ khí tại nhiều bang vẫn diễn ra mà không cần.
Có sự giả soát về lý lịch cũng như tiền sử tâm lý của người sở hữu.
Hôm qua, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan thông báo triển khai một chiến dịch quân sự lớn.
Tại tỉnh Idlib, Tây Bắc Syri. Đây cũng là nơi mà nhóm vũ trang đối lập tại Syri từng tuyên bố.
Chuẩn bị tiến vào dưới sự hậu thuẫn của Ankara.
Phát biểu trước các thành viên của Đảng Công lý và Phát triển cầm quyền, Tổng thống Erdogan cho biết.
Chiến dịch là một phần của thỏa thuận về các vùng giảm căng thẳng mà Thổ Nhĩ Kỳ, Iran và Nga đã nhất trí trước đó.
Trong chiến dịch này, các nhóm phiến quân Syri sẽ tiến vào tỉnh Idlib dưới sự yểm trợ của binh sĩ Thổ Nhĩ Kỳ.
Từ biên giới của nước này, còn phía Nga sẽ hỗ trợ chiến dịch từ trên không.
Thổ Nhĩ Kỳ đang triển khai một chiến dịch quan trọng ở tỉnh Idlib của Syria.
Chúng ta sẽ không bao giờ cho phép có một hành lang khủng bố ở dọc biên giới giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Syria.
Chúng ta sẽ tiếp tục các sáng kiến sau chiến dịch Idlib.
Hiện nhiều khu vực tại tỉnh Idlib vẫn đang phải chịu sự kiểm soát của một liên quân thánh chiến.
Do mặt trận al Nusra, từng là nhánh của tổ chức khủng bố al Qaeda tại Syri cầm đầu.
Hồi năm ngoái, Thổ Nhĩ Kỳ đã phát động một đợt tấn công bất ngờ vào khu vực phía đông của tỉnh Idlib.
Hỗ trợ nhóm quân đội tự do Syri nhằm chống lại tổ chức nhà nước Hồi giáo.
Is tự xưng và lực lượng người quốc.
Các nhà khoa học tại thủ đô Warsaw của Ba Lan đã phát hiện ra một phương pháp mới.
Giúp biến nhựa không thể tái chế được thành xăng dầu, đáp ứng đủ các tiêu chuẩn nghiêm ngặt của quốc tế.
Nếu thành công, công nghệ mới này sẽ được đưa vào ứng dụng trong năm sau.
Từ rác thải nhựa biến thành nhiên liệu, một công nghệ nghe tưởng chừng như đã cũ và phát triển từ lâu.
Nhưng với tốc độ phức tạp của các loại nhựa, trở ngại lớn nhất với các nhà khoa học.
Vẫn là làm sao để xử lý chúng một cách hiệu quả nhất.
Lò đốt rác được sử dụng trong dự án này có hệ thống tải nhiệt tuần hoàn.
Nên nhiệt độ bên trong lò sẽ được điều chỉnh đến độ chính xác nhất.
Bảo đảm tất cả rác thải nhựa thông thường như polyethylene thành xăng dầu.
Như các bạn đã biết, nhựa tổng hợp khi gặp nhiệt độ cao sẽ tan ra thành những phần nhỏ.
Nhưng cái khó là làm sao không bị tiêu hủy hoàn toàn trong lò đốt.
Đầu tiên, chúng tôi đưa những mảnh nhựa đã được cắt vụn vào một lò phản ứng.
Để nung nó tới nhiệt độ thích hợp.
Sau đó chuỗi polyethylene hoặc polypropylene sẽ bị bẻ gãy thành các chuỗi hydrocarbon ngắn hơn.
Để dễ dàng chuyển hóa thành nhiên liệu.
Tiếp đó, từng cặp chuỗi hydrocarbon sẽ được đưa vào các lò phản ứng.
hydro hóa và đồng phân hóa để dễ dàng chuyển hóa thành xăng dầu. Rozpadał się i przełęczy.
Lượng nhiên liệu thu được từ quy trình này hiện đang được kiểm nghiệm.
Bởi Viện Nghiên cứu Máy móc Tự động tại thủ đô Warsaw.
Tuy nhiên, sẽ cần phải trải qua thêm những bài kiểm tra phát.
Thải theo tiêu chuẩn của thế giới trước khi được đưa vào sản xuất đại trà, sớm nhất là vào năm hai nghìn.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.